Nhằm chống sạt lở bờ sông, bảo đảm an toàn khu vực hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang trong mùa mưa lũ năm hai nghìn.
Tỉnh Tuyên Quang đang đẩy nhanh thực hiện đầu tư xây dựng kè, bảo vệ bờ sông Gâm hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang.
Khu vực thị trấn Na Hàng, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Công trình kè bảo vệ bờ sông Gâm hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang, khu vực thị trấn Na Hàng.
Có tổng chiều dài trên 1,13 km từ cầu Cứng đến khu vực chợ Na Hàng, tổng mức đầu tư 90 tỷ đồng.
Công trình phấn đấu hoàn thành trong năm 2020, hiện phần chân kè cơ bản đã được thi công xong.
Bảo đảm cho việc thoát nước xả lũ của nhà máy thủy điện Tuyên Quang.
Từ năm 2007, nhà máy thủy điện Tuyên Quang với dung tích hồ chứa khoảng 2,3 tỷ mét khối nước đi vào hoạt động.
Việc xả nước để phát điện và phục vụ cho việc cứu hạn ở các tỉnh khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Đã gây sạt lở đất, làm mất đất sản xuất và ngập úng, hư hại nhiều diện tích cây trồng của nhân dân sống hai bên bờ sông Gâm.
Nghiêm trọng nhất, nhiều hộ dân bị sạt lở đến sát nhà và xuất hiện những vết nứt ở sân nền và tường nhà.